Bên cạnh chiến dịch tiêm chủng mùa xuân được triển khai xuyên Tết.
Chính phủ vừa ban hành nghị quyết về việc mua vaccine phòng covid mười chín của Pfizer.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Cụ thể, Chính phủ quyết nghị đồng ý việc Thủ tướng Chính phủ cho phép áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu.
Trong trường hợp đặc biệt quy định tại Điều 26 Luật đấu thầu đối với việc mua 21,9 triệu liều vaccine phòng covid mười chín của Pfizer.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi với các điều kiện như nghị quyết số 09 trên nq gạch cb ngày 18 tháng 5 năm 2021 của Chính phủ.
Về mua vaccine phòng covid mười chín.
BNT162 của Pfizer.
Chính phủ giao Bộ Y tế chịu trách nhiệm tổ chức thực hiện việc mua, triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín của Pfizer.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi, đảm bảo khoa học, an toàn, hiệu quả.